tòa án nhân dân huyện định quán cũng chuẩn bị một màn hình lớn ngay trước trụ sở để người dân theo dõi
Bị hư hỏng. Đây là vụ xét xử dư luận quan tâm nên lực lượng công an địa phương cũng được huy động đến bảo vệ trật tự từ ngoài cổng trụ sở Tòa án Nhân dân huyện Định Quán và bên trong phòng xét xử. Ngay từ sớm, hàng trăm người đã đến trụ sở Tòa án Nhân dân huyện Định Quán để theo dõi phiên xét xử. Tòa án Nhân dân huyện Định Quán cũng chuẩn bị một màn hình lớn ngay trước trụ sở để người dân theo dõi. Bên trong khu vực phòng xét xử, chỉ có những người có giấy triệu tập, những người có nghĩa vụ liên quan mới được vào.
Bị cáo và gia đình bị hại có mặt tại phiên tòa.
Thông đường bộ. Từ ngày 5 tháng 10 năm 2023, đoàn kiểm tra của Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm đã kiểm tra việc chấp hành các quy định kinh doanh và điều kiện kinh doanh vận tải bằng xe ô tô theo quy định pháp luật đối với nhà xe Thành Bưởi.
Về kết quả xử lý vi phạm qua thiết bị giám sát hành trình, trong 9 tháng đầu năm 2023, Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh đã thu hồi 246 phù hiệu của các xe của nhà xe Thành Bưởi vì vi phạm tốc độ.
Theo xác định của công an huyện Định Quán, trước khi gây tai nạn, lái xe Hoàng.
Văn Tính đã bị giữ bằng lái 3 tháng do lỗi vi phạm tốc độ.
Bằng lái bị tạm giữ cũng đồng nghĩa với việc tài xế không được lái xe trên đường cho đến khi nào hết thời hạn và giải quyết xong vi phạm.
Đây là điều sơ đẳng mà bất kỳ một tài xế chuyên nghiệp nào cũng phải biết. Dĩ nhiên các chủ xe càng phải biết rất rõ điều đó.
Thông tư 12 năm 2020 của Bộ Giao thông Vận tải quy định về việc tổ chức quản lý hoạt động vận tải bằng xe ô tô và dịch vụ hỗ trợ vận tải đường bộ đã quy định rõ.
Trước khi thực hiện nhiệm vụ vận chuyển, người trực tiếp điều hành hoạt động vận tải của doanh nghiệp, hợp tác xã hoặc cán bộ quản lý của đơn vị kinh doanh vận tải và người lái xe phải thực hiện các nội dung công việc như kiểm tra giấy phép người lái xe, giấy chứng nhận kiểm định an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường, giấy chứng nhận đăng ký xe, lệnh vận chuyển.
Thế nhưng các chủ nhà xe Thành Bưởi lẫn tài xế Hoàng Văn Tính dường như không quan tâm đến việc mình đang bị giam bằng lái và không được phép tham gia giao thông với tư cách là một lái xe.
Tai nạn thảm khốc đã xảy ra như một tất yếu. Trong câu chuyện này, tài xế có lỗi lớn nhưng chủ xe không thể chối bỏ trách nhiệm khi trực tiếp quản lý nhân viên của mình hàng ngày.
Trước đây chạy xe ẩu như tài xế Hoàng Văn Tính nói trên được nhiều người gọi là quan tài bay vì khi đi trên những chiếc xe này, hành khách chỉ việc nhắm mắt phó thác sinh mệnh mình cho tài xế, tranh giành khách, lạng lách đánh võng, phóng nhanh vượt ẩu, bất chấp luật lệ giao thông, đó là những gì mà khách đi trên đường vẫn thường gặp.
Chuyện này xảy ra từ 15 đến 20 năm trước, nhưng kể từ khi ngành giao thông đưa ra những quy định nghiêm ngặt cho cả tài xế lẫn chủ xe.
Thì tài xế điều khiển những quan tài bay ấy không thể tự tung tự tác một mình mà còn có sự trợ sức của chủ xe lẫn lực lượng chức năng giám sát trên đường.
Khi chiếc xe được gắn thiết bị giám sát hành trình, các lái xe không thể qua mặt được chủ xe trên suốt hành trình từ điểm xuất phát đến điểm đỗ cuối cùng.
Toàn bộ hành trình của chiếc xe đều được thiết bị giám sát ấy ghi lại, không sót một động thái nào của xe lẫn tài xế.
Sau mỗi chuyến đi, các kiểm tra viên của nhà xe sẽ kiểm tra hệ thống kết nối hộp đen của từng chiếc xe để xem xét các lỗi mà tài xế vi phạm trên đường, rồi đưa ra các chế tài.
Nhiều hãng xe có những biện pháp rất nghiêm khắc để xử lý những lỗi mà tài xế vi phạm như chạy quá tốc độ, đậu đỗ dọc đường không đúng nơi quy định, chở quá số người trên xe.
Các chủ xe phạt rất nặng, thậm chí trừ hết số tiền lương mà tài xế đó vi phạm theo quy định của nhà xe.
Chính vì sự nghiêm khắc như vậy nên tài xế các nhà xe đó luôn chấp hành nghiêm các quy định.
Vì có chạy nhanh hoặc bắt được khách dọc đường thì lái xe cũng không được thêm đồng nào mà còn bị phạt, nên chả ai dại mà chạy quá tốc độ, phóng nhanh vượt ẩu hoặc đón trả khách không đúng quy định cả.
Cũng với thiết bị giám sát hành trình ấy, các thông tin liên quan cũng được ngành giao thông cùng lúc ghi nhận bằng hệ thống công nghệ để làm căn cứ xử lý vi phạm.
Trở lại với nhà xe Thành Bưởi, báo cáo của Công an tỉnh Đồng Nai cho biết, từ đầu năm đến tháng 10 năm 2023, lực lượng cảnh sát giao thông tỉnh này đã xử lý 8 trường hợp lái xe của nhà xe Thành Bưởi vi phạm tốc độ và 2 vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng của nhà xe này gây ra trên quốc lộ 20.
Có thiết bị giám sát hành trình gắn trên mỗi xe, có camera giám sát được lắp đặt khá nhiều trên toàn tuyến đường để xử lý phạt nguội.
Ấy vậy mà tài xế hãng xe vẫn liên tục vi phạm thì kể cũng lạ.
Nếu chủ xe chấp hành đúng pháp luật, phạt nặng các tài xế vi phạm quy định thì chắc chắn sẽ hạn chế tối đa những vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng như vừa rồi.
Nếu lực lượng cảnh sát giao thông và thanh tra giao thông có trách nhiệm hơn thì chắc chắn tài xế Hoàng Văn Tính làm sao có thể ôm vô lăng chở theo hàng chục hành khách để rồi gây tai nạn khi bằng lái của anh ta đã bị tước trước đó.
Đại tá Trần Anh Sơn, Phó Giám đốc Công an tỉnh Đồng Nai cho biết, công an sẽ mở rộng điều tra, xác định rõ trách nhiệm của chủ xe Thành Bưởi và những người liên quan vụ tai nạn.
Phó Giám đốc Công an tỉnh Đồng Nai nhấn mạnh, đối với nhà xe Thành Bưởi, khi kiểm tra phát hiện vi phạm sẽ cương quyết xử lý nghiêm, không có vùng cấm, không có can thiệp.
Trong đó, trách nhiệm của chủ xe giao phương tiện cho tài xế không có bằng lái sẽ được công an xác minh làm rõ.
Đại tá Sơn cũng nhận định các tuyến quốc lộ trên địa bàn tỉnh Đồng Nai đang quá tải.
Không có giải phân cách, nhất là quốc lộ 20 có quá nhiều bất cập về giao thông.
Ban Giám đốc Công an tỉnh tham mưu Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh phối hợp với Ban An toàn giao thông tỉnh và Cục Đường bộ 4 Bộ Giao thông Vận tải để khắc phục bất cập tại quốc lộ 20.